Ngày 11 tháng 5, tại thị xã Phôn Sa Văn, tỉnh Siêng Khoảng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ban công tác đặc biệt tỉnh Nghệ An và Ban công tác đặc biệt ba tỉnh của nước bạn Lào đã tổ chức hội đàm.
Tiếp nhận bàn giao 98 hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Lào.
Sau lễ bàn giao tiếp nhận 98 hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Do đội quy tập hài cốt liệt sĩ tỉnh Nghệ An tìm kiếm, cất bốc trong mùa khô hai nghìn.
Được đưa về đất mẹ trong sự chào đón long trọng, trang nghiêm và hết sức xúc động của đông đảo cán bộ.
Và nhân dân các dân tộc huyện miền núi biên giới Kỳ Sơn, Tương Dương, Con Cuông.
Lễ truy điệu và an táng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam sẽ được tổ chức tại Nghĩa trang Đô Lương.